Sáng nay ngày 8 tháng 7, kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã khai mạc.
Kỳ họp diễn ra từ ngày tám tới ngày mười tháng 7.
Theo đánh giá 6 tháng đầu năm 2019, tăng trưởng kinh tế thủ đô ở mức khá nhưng chưa đạt được mục tiêu.
Tăng trưởng kim ngạch xuất khẩu thấp và mức độ tăng trưởng sản xuất công nghiệp, dịch vụ lại giảm so với cùng kỳ.
6 tháng đầu năm 2019, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP Hà Nội tăng 7,21%.
Tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn ước đạt trên 132 tỷ đồng, tăng 12,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các ngành lĩnh vực tiếp tục phát triển, môi trường đầu tư tiếp tục cải thiện.
Tuy nhiên, theo đánh giá, chỉ số PAPI của Hà Nội vẫn trong nhóm thấp của cả nước.
Vi phạm trật tự xây dựng trên đất nông nghiệp, lâm nghiệp, đất rừng tồn tại cũ chưa xử lý rứt điểm.
Công tác giải phóng mặt bằng một số công trình còn chậm, tỷ lệ giải ngân xây dựng cơ bản chậm so với cùng kỳ 2017. Cơ quan Tôi các vị đại biểu Quốc hội Hà Nội.
Tình trạng cháy nổ vẫn diễn biến phức tạp.
Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố cần có các giải pháp mạnh mẽ và khả thi cao hơn.
Để hoàn thành các nhiệm vụ, trong đó cần tăng cường kỷ cương trong hệ thống chỉ đạo điều hành của thành phố.
Xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu cơ quan đơn vị khi để xảy ra vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Nhất là vấn đề cháy nổ, quản lý và sử dụng đất đai, trật tự xây dựng, vệ sinh môi trường.